Liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa được công an tỉnh Lai Châu triệt phá, thu giữ tổng cộng 89 bánh heroin.
Cụ thể vào đêm ngày 31 tháng 3, khi đang vận chuyển 69 bánh ma túy tổng hợp, tương đương khoảng 414.000 viên.
Ba đối tượng Lý A Dê, Trang A Minh và Trang A Vinh đều trú tại tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu phối hợp với công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Ngay trong đêm, công an tỉnh Lai Châu cũng đã bắt quả tang đối tượng Giàng A Páo trú tại tỉnh Điện Biên.
Đang mua bán trái phép 20 bánh heroin.
Báo khai nhận mang 20 bánh ma túy từ Điện Biên sang Lai Châu để bán nhưng chưa kịp giao dịch thì bị bắt giữ.